với cộng đồng hai mươi hai dân tộc tuyên quang là một trong những tỉnh có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống
ngay tại chính các cộng đồng dân tộc thiểu số này mỗi dân tộc có bản sắc văn hóa riêng việt đang được gìn giữ và lưu truyền qua nhiều thế hệ
Trong chuyên mục trang địa phương của Truyền hình Nhân dân.

Những người bảo tồn văn hóa dân tộc. Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
và họ đã đang tạo ra những mạch nguồn văn hóa hòa vào dòng chảy trong đời sống xã hội

Dưới xanh thẳm của những cánh rừng Tân An, huyện Chiêm Hóa.
Từ hàng chục năm nay, nghệ nhân Hà Thuấn đã cùng với những hạt nhân văn nghệ trong bản.
Phục dựng lại nhiều làn điệu then độc đáo của cư dân Tày.
Ngay từ khi nằm nôi, nghệ nhân Hà Thuấn đã được thấm đẫm văn hóa truyền thống của dân tộc miền núi.
Những đêm hát của người xưa giờ được ông sưu tầm lại và gìn giữ.
Như báu vật của tổ tiên.
Sau này khi có điều kiện, dấu chân ông đã tìm đến các bản làng có cư dân đồng bào Tày sinh sống.
Để tìm hiểu, nghiên cứu và viết lời cho các làn điệu then mới.
Những tằng nặm, tằng bốc vẫn như bếp lửa khuya của người Tày.
Mà bập bùng cháy lên những giai điệu, những tiết tấu đằm thắm.
Bên những cánh rừng, bóng núi ở Tân An.
Rất nhiều lớp học hát then được ông trực tiếp mở tại khắp các huyện thành phố trong tỉnh.
Từ ông, người ta nhận ra một sức hút kỳ lạ của làn điệu then, vừa đằm thắm, vừa nhân nghĩa.
Mấy chục năm đi dạy hát then, ông không thể nhớ nổi đã có bao nhiêu học viên.
Đã từng được ông.
Thổi vào ngọn lửa đam mê, sau này đều là những hạt nhân văn nghệ quan trọng ở cơ sở.
Về cái việc truyền dạy hát then đàn tính cho các cái thế hệ sau ấy.
Thì nói chung thì bản thân tôi cũng đã truyền dạy rất nhiều rồi.
Mà cũng rất cảm ơn sự quan tâm của các cấp lãnh đạo là từ tỉnh ủy cho đến các cơ sở.
Đã quan tâm mở các lớp tập huấn.
Cho các cái thế hệ tiếp theo. Tôi truyền cho các em là những làn điệu hát then cổ.
Và cách đánh đàn theo then cổ.
Cho nên tôi thấy rằng là các em tiếp thu rất nhanh.
Mỗi một cộng đồng dân tộc thiểu số đều có tiếng nói và chữ viết khác nhau.
Cùng với sự biến đổi của thời gian, ở nhiều cộng đồng dân tộc thiểu số.
Thì chữ viết cũng từng bị mai một dần trong đời sống xã hội.
Riêng ở Tuyên Quang, nghệ nhân Tống Đại Hồng, hội viên Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam.
Một người con của đồng bào dân tộc Tày, đã dành hàng chục năm để nghiên cứu.
Sưu tầm và hoàn thiện bộ chữ viết bằng ngôn ngữ Nôm Tày.
Đây là một công trình văn hóa được sưu tầm đầy đủ nhất.
Và hệ thống nhất về ngữ hệ Tày qua nhiều thế hệ từ xa xưa cho đến nay của cộng đồng. Đặc biệt là có cuốn này là rất quý giá.
Bằng trách nhiệm xã hội và bằng niềm đam mê mãnh liệt đối với văn hóa dân tộc Tày.
Nghệ nhân Tống Đại Hồng đã dày công xây dựng bộ từ điển tin học hóa chữ Nôm Tày trên 4.000 từ.
Nhờ có bộ từ điển này mà ông Hồng đã dịch, chép được nhiều sách cổ bằng chữ Nôm Tày có giá trị.
Việc sưu tầm, dịch, chép sách Nôm Tày trong dân gian vẫn được ông thực hiện tỉ mẩn hàng ngày. Hi-hat.
Tài liệu của nghệ nhân Tống Đại Hồng góp phần nâng cao nhận thức của thế hệ trẻ người Tày.
Và hiểu rõ tầm quan trọng của kho tàng tri thức mà thế hệ trước để lại cho thế.

và hiểu rõ tầm quan trọng của kho tàng tri thức mà thế hệ trước để lãng phí cho người tày

Thì tôi nghĩ là điều duy nhất nó làm được phải là tin học hóa chữ Nôm Tày.
Đưa cái tài liệu, tất cả các tài liệu đó đều được đưa lên mạng cho mọi người trong nước và thế giới cùng biết đến.
Và người ta tìm hiểu nó.
Thì như vậy mới có thể dần.

Đến cái việc bảo tồn, gìn giữ và phát huy những cái tinh hoa của cái nền văn hóa này.
Chính vì thế mà tôi quyết tâm là phải tin học hóa.
Và trong thời gian 3 năm qua.
tức là hai mươi ba hai mươi sáu
Thì như vậy tôi đã có được cái cuốn từ điển trên 4.000 từ.
Và một cái kho từ tương đối là đồ sộ với cá nhân tôi.
Đủ để mình có thể sử dụng để mà dịch các cái tài liệu.
những tập truyện
Tập.
những tập bài hướng dẫn chúng tôi
Nhân Hà Thuấn.
Nghệ nhân Tống Đại.
Hồng và.
Những nghệ nhân khác.
Của cộng đồng dân tộc Tày, Dao, Cao.
Lan, Sán Dìu, Mông đang lặng lẽ.
Góp sức mình để đánh thức những giá trị.
Văn hóa truyền thống độc.
những tâm quý của chúng tôi
Nhân sinh ra và lớn.
Lên trong cộng đồng dân tộc.
và giúp cô
Đã dành trọn đời mình suốt hàng chục năm qua để lặng lẽ sưu tầm, sáng tác và bảo lưu nhiều giá trị tưởng chừng như đã bị mai một ngay trong chính nội tại của cộng đồng.
Để bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống của cộng đồng dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Trong những năm qua, hàng loạt các câu lạc bộ được thành lập và đi vào hoạt động.
Đây là kết quả không chỉ từ các cơ chế chính sách của Đảng, Nhà nước, của ngành văn hóa, mà còn là ý thức tự thân của chính các hạt nhân văn nghệ ở cơ sở.
Những câu lạc bộ như câu lạc bộ hát then của đồng bào dân tộc Tày, hát sình ca của đồng bào dân tộc Cao Lan.
Hay như câu lạc bộ hát Soọng Cô của đồng bào dân tộc Sán Dìu, hát Báo Dung của đồng bào dân tộc Dao.
Đã minh chứng cho sức sống mãnh liệt của các giá trị văn hóa truyền thống đã được sản sinh, gìn giữ và phát triển qua nhiều thế hệ.
qua những câu lập bộ hát then này thì cháu rất là yêu thích những bài hát then mà các cô đã dạy
qua những câu lập bộ hát then này thì cháu rất là yêu thích những bài hát then mà các cô đã dạy
ngoài giờ học ra thì cháu còn say mê những bài đàn và bài hát mà các cô đã dạy cho mình ạ

tuy nhiên giá trị văn hóa và bản sắc văn hóa vẫn giữ được những nét cơ bản về không gian diễn xướng và hình thức tổ chức
trong mỗi tiềm thức của cộng đồng dân tộc thiểu số ở tuyên quang đều có sự tự hào về lịch sử của dân tộc mình cùng nhau gìn giữ và kế thừa

văn hóa truyền thống chính là sợi dây gắn kết giữa quá khứ và hiện tại giữa con người với thế giới tự nhiên